Các bạn tiếp tục theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin lúc 15 giờ sẽ được mở đầu bằng một thông tin đến từ Sơn La. Tại khu vực bản Tà Cọ, Công an huyện Sốp Cộp phối hợp với đồn biên phòng Mường Lạn, đồn biên phòng Nậm Lạnh vừa bắt quả tang một đối tượng mua bán tàng trữ trái phép số lượng lớn ma túy. Đối tượng bị bắt là Vừ A Hợ, chú huyện.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt giữ. Đoàn liên ngành trạm kiểm dịch động vật Thủ Đức phối hợp với đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa phát hiện một xe khách chở hơn 200 kg phụ phẩm động vật bốc mùi hôi thối đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, cơ quan liên ngành phát hiện trong gầm xe có hai bao tải chứa tổng cộng 234 kg phụ phẩm bò.
Đã bốc mùi hôi thối nên đưa về trụ sở làm việc.
Tài xế xe khách Nguyễn Tấn Khoa, chú tỉnh Tiền Giang đã không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch.
Của số phụ phẩm bò không rõ nguồn gốc xuất xứ trên.
Theo số liệu mới nhất từ Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong 2 tháng đầu năm, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài là hơn 15.600 người.
Báo cáo từ các doanh nghiệp cho thấy chỉ tính riêng trong tháng 2, tổng số lao động đi làm việc.
Ở nước ngoài là 6.978 người, trong đó có 3.387 lao động nữ.
Thị trường Đài Loan Trung Quốc tiếp nhận nhiều lao động nhất với 3.963 lao động.
Tiếp theo là Nhật Bản, Hàn Quốc, Malaysia, Ả Rập Xê Út, Macau và các thị trường khác.
Để ứng phó với tình hình xâm nhập mặn và hạn hán đang diễn ra tại miền Trung Tây Nguyên.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Cao Đức Phát đã đưa ra các giải pháp cấp bách.
Cần tập trung thực hiện trong thời gian tới tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 2 năm 2020.
Cụ thể, cần tiếp tục tổ chức dự báo khí tượng thủy văn, nguồn nước xâm nhập mặn.
Ra soát cập nhật cân đối nguồn nước để xây dựng kế hoạch sử dụng nước hợp lý.
Điều chỉnh cơ cấu sản xuất theo hướng chuyển dịch mùa vụ, cơ cấu cây trồng, vật nuôi, thủy sản phù hợp.
Xây dựng kế hoạch tích nước và điều tiết nước ở các hồ chứa thủy điện để bổ sung nước cho hạ du vào thời kỳ khô hạn.
Đẩy nhanh tiến độ thi công xây dựng các công trình thủy lợi ở các vùng có nguy cơ xảy ra hạn hán, xâm nhập mặn.
Tin quốc tế, 14 người trong một gia đình đã bị chính người thân của mình sát hại bằng dao tại thành phố Than vào ngày hôm qua.
Khiến dư luận Ấn Độ hết sức hoang mang.
Cảnh sát địa phương cho biết hung thủ đã khóa kỹ tất cả các cửa của ngôi nhà và ra tay sát hại gia đình mình.
Trong khi họ đang ngủ rồi treo cổ tự sát.
Người sống sót duy nhất là chị gái của hung thủ, được hàng xóm đưa đi bệnh viện và.
cảnh sát địa phương cho biết hung thủ đã khóa kỹ tất cả các cửa của ngôi nhà và ra tay sát
Biểu với báo giới, người phát ngôn của công ty trách nhiệm hữu hạn Vorkutaugol điều hành mỏ than Severnaya cho biết.
Theo Hội đồng chuyên gia kỹ thuật, 26 người mất tích trong vụ sập mỏ than hôm 25 tháng 2 không có cơ hội sống sót.
Chiến dịch tìm kiếm cứu hộ cũng đã dừng lại.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15 giờ. Xin kính chào tạm biệt.